Thời điểm này. Xin chào chị Linh Chi. Vâng, xin chào và cảm ơn chị Thu Thủy và chị Minh Hương. Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online. Thưa quý vị, ngày hôm qua 25 tháng 1, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với bị can Nguyễn Ngọc Sự, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam Vinashin về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 365 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra giai đoạn 2 vụ Hà Văn Thắm và đồng phạm.
Trong quá trình điều tra, tài liệu chứng cứ thu thập được xác định Nguyễn Ngọc Sự đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong việc sử dụng nguồn tiền của tập đoàn Vinasin gửi vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank để một số cá nhân thuộc Vinasin nhận chiếm đoạt hơn 105 tỷ đồng ngoài lãi suất, phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung mở rộng điều tra vụ án, làm rõ hành vi phạm tội và thu hồi kê biên tài sản do phạm tội mà có.
Tiếp tục là một thông tin đáng chú ý mà chúng tôi nhận được từ Công an tỉnh Lào Cai.
Viên ma túy tổng hợp là tăng vật trong vụ án mà công an tỉnh này vừa triệt xóa.
Hai đối tượng vận chuyển số ma túy trên là Vàng A Sinh và Nông Thành Nghĩa.
Các đối tượng đã dùng xe ô tô làm phương tiện vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy tổng hợp này từ Điện Biên về Lào Cai với tiền công là 200 triệu đồng.
Và giao số ma túy đó tại khu vực biên giới thuộc huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Cũng trong ngày hôm qua, tại quốc lộ 7A thuộc địa phận xã Xá Lượng, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng tỉnh này đã phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển trái phép 6 bánh heroin.
Đối tượng bị bắt là Lầu Bá Tồng, chú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Tại hiện trường, ngoài 6 bánh heroin, lực lượng chức năng còn thu giữ một dao nhọn, một điện thoại và nhiều tăng vật liên quan khác.
Theo lời khai ban đầu của Lầu Bá Tổng, đối tượng vận chuyển số heroin này cho một người Lào về Nghệ An tiêu thụ.
Để lấy tiền công là 16 triệu kíp Lào, tương đương khoảng 43 triệu đồng.
Liên quan đến vụ việc nhóm đối tượng dùng súng quân dụng bắn người bị thương tích tại một quán bar ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án và tuyên phạt các bị cáo hơn 36 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào tối ngày 10 tháng 1 năm 2017, Cao Văn Giới, Phùng Tuấn Anh và nhóm bạn đến quán bar Liberty chơi.
Tại đây thì nhóm của Giới đã xảy ra mâu thuẫn rồi đánh nhau với nhóm của anh Nguyễn Đình Quyết.
Sau trận ẩu đả thì Ngô Đức Lượm và Nguyễn Đình Quyết bị thương.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Cao Văn Giới 12 năm tù về tội giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Phùng Tuấn Anh 4 năm tù, 4 năm 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Các bị cáo còn lại trong nhóm của Giới bị tuyên phạt tổng mức án là 20 năm 3 tháng tù giam cùng về tội cố ý gây thương tích.
Dù đang có một công việc ổn định là tài xế của một công ty tại Đà Nẵng.
Tuy nhiên vì lòng tham, Trương Văn Tuấn đã thực hiện một vụ cướp táo bạo.
Dao uy hiếp lấy đi hơn 200 triệu đồng.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều qua, Tuấn là tài xế chở nữ kế toán của công ty đi rút tiền.
Tuy nhiên, trên đường trở về đến đoạn đường vắng tại khu dân cư Vạn Tường.
Tuấn bất ngờ lái xe lên vỉa hè, đóng chặt cửa xe, dùng dao khống chế chói nữ kế toán.
Và thực hiện hành vi cướp 200 triệu đồng, sau đó bỏ chạy khỏi hiện trường.
Một lúc sau, người dân đi làm về phát hiện bên trong xe phát ra tiếng động lạ.
Liền đến kiểm tra và phát hiện người phụ nữ trong xe đang trong tình trạng hốt hoảng vì bị trói chân tay.
Thông tin ngay lập tức đã được trình báo lên cơ quan chức năng, biết không thể thoát tội.
Trương Văn Tuấn sau đó đã ra đầu thú.
Lại vừa có thêm một vụ trộm cắp tài sản giá trị lớn mà đối tượng chính là người được chủ nhà thuê đến để sửa chữa nhà cho mình.
Nhận được tin báo bị hại bị mất trộm tài sản trị giá gần 1,5 tỷ đồng.
Công an huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương đã lập tức phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh vào cuộc điều tra và đến nay thì đã bắt giữ thành công được đối tượng.
Ngày 24 tháng 1 năm 2018, nhận được tin báo của bà Hồng Ngọc Phụng, trú tại khu phố 2, thị trấn Dầu Tiếng.
Về việc bị kẻ gian đột nhập vào phòng ngủ, lấy trộm tài sản với giá trị lên đến 1,5 tỷ đồng.
Công an huyện Dầu Tiếng đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường, tiến hành điều tra vụ việc.
Trong khoảng thời gian này, có nhóm thợ gồm 7 người đến sửa chữa.
Sơn lại nhà cho bà Phụng.
Trong các đối tượng, nổi lên là đối tượng Ngô Trúc Linh, sinh năm 1982, chú tỉnh Sóc Trăng với nhiều nghi vấn.
Kiểm tra nơi ở của đối tượng Linh, phát hiện số vật chứng bao gồm 20.000 đô la Mỹ và nhiều trang sức trùng khớp với trình báo của bà Phụng.
Lúc này đối tượng Ngô Trúc Linh đã thừa nhận hành vi trộm cắp của mình. Thì lúc đầu thì chỉ nghĩ là mở hộc tủ thì gặp gì lấy cái đó thôi, chứ không nghĩ là trong.
Rồi đầu đóng hộp tủ lại, rồi đầu đi ra ngoài dòm, đứng ngoài dòm mà không thấy ai chân mới quay trở vô lấy. Với sự vào cuộc nhanh chóng của cơ quan chức năng, chỉ vài giờ đồng hồ sau khi xảy ra, vụ án đã được điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng và thu giữ tang vật trả lại cho bị hại.
Qua cái vụ việc này thì bản thân thì cũng muốn gửi gắm đến chỗ bà con người dân là phải dịp Tết sắp đến thì mong muốn là bà con phải nêu cao tinh thần cảnh giác trước cái bọn tội phạm, đặc biệt là đối với tội phạm trộm cắp tài sản. Ngoài cái lực lượng chức năng, chúng tôi sẽ nỗ lực hết mình ra quân tấn công trấn áp các loại tội phạm, thì trước hết là chúng ta phải.
Bản tin tiếp tục với một thông tin đến từ Đắk Nông.
Ngày hôm qua, ông Nguyễn Ngọc Minh, Chánh Văn phòng Ủy ban.
Nhân dân huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông đã xác nhận thông tin sáng cùng ngày thì đã xảy ra một vụ nổ mìn làm 4 người thương vong trên địa bàn xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức.
Cụ thể vào khoảng 6 giờ ngày 25 tháng 1, công ty trách nhiệm hữu hạn Vượng Phát cho tiến hành nổ mìn để khai thác đá tại mỏ đá thuộc tiểu khu 144.
Trong quá trình nổ mìn, 4 công nhân đã bị ảnh hưởng trực tiếp.
Trong đó hai người tử vong là anh Phan Văn Hoán, sinh năm 1987, trú tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông và một người tên Trung chưa xác định được lai lịch địa chỉ.
Còn hai người bị thương là anh Long và anh Thắng chưa xác định được lai lịch, hiện đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra để làm rõ nguyên nhân.
Thi đấu trận chung kết giữa đội tuyển U23 Việt Nam và Uzbekistan vào 15 h ngày thứ Bảy, 27 tháng 1.
Lãnh đạo Bộ Công an vừa có điện gửi thủ trưởng các tổng cục, bộ tư lệnh, đơn vị trực thuộc bộ, giám đốc công an, cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương triển khai ngay một số nhiệm vụ công tác trọng tâm sau.
Chủ động xây dựng và triển khai phương án bảo đảm an ninh trật tự tại các khu vui chơi công cộng, khu vực trung tâm.
Tuyến đường trọng điểm trước, trong và sau thời gian diễn ra trận bóng đá của U23 Việt Nam.
Tăng cường tuần tra kiểm soát chốt chặn để chủ động phát hiện, ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các hành vi trộm cắp, cướp giật tài sản, gây rối an ninh trật tự.
Tổ chức hướng dẫn phân luồng, điều tiết không để xảy ra ủn tắc giao thông, tuyệt đối không để xảy ra đua xe trái phép.
Chủ động phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, giải tán đám đông, sẵn sàng lực lượng phương tiện kịp thời giải quyết có hiệu quả các tình huống phức tạp khi có yêu cầu.
Nắm chắc tình hình, chủ động phát hiện, ngăn chặn có hiệu quả hoạt động gây rối an ninh trật tự, nhất là tại thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Các địa bàn trọng điểm có nguy cơ cao hình thành điểm nóng về an ninh trật tự. Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay.